Đánh giá về kết quả kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 bên lề hành lang Quốc hội.
Đa số các đại biểu cho rằng kỳ họp đã đạt được nhiều kết quả thành công. Chúng ta biết rằng là cái kỳ họp thứ 10 này đứng ở góc độ chuyên môn là một kỳ họp gần như cuối cùng của nhiệm kỳ này. Kỳ họp này có một cái đóng góp hết sức là quan trọng và theo suy nghĩ của cá nhân tôi làm kỳ họp có chất lượng chuyên môn rất là cao. Là chúng ta đã thông qua được rất nhiều cái dự án luật hết sức quan trọng và cũng rất nhiều cái nghị quyết mà mang tính chất là đột phá về phát triển kinh tế xã hội.
Kỳ họp này thì tôi cho rằng kết quả đạt được rất là thành công.
Đã thông qua được các cái luật và các cái nghị quyết theo đúng cái chương trình của kỳ họp đề ra.
Qua cái trả lời chất vấn của các bộ trưởng, trưởng ngành cũng như là các phó thủ tướng và thủ tướng.
Thì cho thấy rằng là mặc dù.
Đất nước chúng ta trải qua cái Covid rất là nặng nề.
Nhưng mà kinh tế phát triển được dương là một cố gắng lớn của chính phủ.
Cái điều hành quyết liệt của Thủ tướng Chính phủ, của Chính phủ.
Trong cái việc thực hiện phát triển kinh tế xã hội trong năm 2024.
Đó cũng thể hiện được cái vai trò giám sát của các cơ quan của thuộc Quốc hội.
Trong cái hoạt động của chính phủ.
Tôi cho rằng.
Kỳ họp này rất là thành công.